Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin chiều ngày 8 tháng 5 là thông tin về sai phạm liên quan đến đất đai của nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La và đồng phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ba bị can.
Vì hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, gồm Lê Văn Kỳ, Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Sơn La.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La, Phạm Bình Minh, giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Mai Sơn.
Nguyên giám đốc chi nhánh văn phòng đất đai huyện Bắc Yên và Lò Duy Thành, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Bắc Yên.
Theo cơ quan điều tra, từ năm 2017, lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình, Lê Văn Kỳ, Phạm Bình Minh và Lò Văn Thành đã chỉ đạo thực hiện lập hồ sơ chuyển mục đích, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đối với khu đất xây dựng khách sạn Đồng Tâm và khu đất xây dựng cửa hàng xăng dầu Tuấn Trung tại thị trấn Bắc Yên, huyện Bắc Yên.
Từ đất dịch vụ thương mại trúng đấu giá thuê 70 năm của nhà nước sang đất ở lâu dài cho người thân quen trái quy định, vi phạm các hành vi bị cấm.
Theo luật đất đai, hành vi này đã gây thiệt hại đến tài sản nhà nước, đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Còn về vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba, sáng nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Phiên tòa xem xét kháng cáo của hơn 100 đương sự, gồm 15 trong số 23 bị cáo, 95 người bị hại, 2 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Tại phiên tòa sơ thẩm hồi tháng 12 năm 2022, đánh giá hành vi của các bị cáo gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các bị cáo là đồng phạm của Luyện bị phạt mức án từ 10 đến 19 năm tù về cùng tội danh.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai, vợ của Luyện, bị phạt 30 năm tù.
Nguyễn Thái Lực, em trai của Luyện, nhận án 27 năm tù về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Tòa cũng buộc vợ chồng Luyện liên đới bồi thường toàn bộ số tiền hơn 2.400 tỷ đồng cho các bị hại.
Trong đơn của hơn 100 đơn kháng cáo được xem xét tại phiên tòa phúc thẩm hôm nay có đơn của vợ chồng Luyện.
Hội đồng xét xử thông báo nhận được đơn của Võ Thị Thanh Mai đang được tại ngoại xin hoãn phiên tòa vì bị cáo đang mang thai, sức khỏe yếu phải nhập viện.
Trước thông tin này, chủ tọa phiên tòa cho biết sẽ tiến hành xác minh, đồng thời cho biết hội đồng xét xử không chấp nhận hoãn phiên tòa mà vẫn tiến hành xét xử vắng mặt bị cáo Mai.
Phiên tòa dự kiến xét xử đến ngày 19 tháng 5.
Một phiên xét xử đáng chú ý khác cũng diễn ra trong sáng nay, tác động để điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang đi nơi khác với giá 20 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang sáng nay đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với nhóm bị cáo gồm.
Vũ Văn Quý, Đào Ngọc Cảnh, Ngô Văn Trọng, Hoàng Thị Tâm và Trần Chí Mãnh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền và đưa hối lộ.
Theo cáo trạng, Mãnh mở công ty kinh doanh dầu nhất phụ tùng xe máy ở thành phố Châu Đốc.
Lo sợ việc giám đốc công an tỉnh An Giang lúc bấy giờ là đại tá Đinh Văn Nơi, nay là thiếu tướng, giám đốc công an tỉnh Quảng Ninh.
Chỉ đạo tăng cường tấn công chấn áp tội phạm sẽ làm ảnh hưởng đến việc kinh doanh của mình.
Mãnh nảy sinh ý định tìm cách tác động để điều chuyển giám đốc công an tỉnh đi nơi khác.
Để thực hiện, khoảng tháng 12 năm 2020, Mãnh gặp Cảnh đặt vấn đề nhờ tìm cách tác động điều chuyển cán bộ với giá 20 tỷ đồng.
Mặc dù biết không thể thực hiện được việc tác động để điều chuyển cán bộ, nhưng nhóm Quý, Trọng, Tâm và Cảnh đã bàn bạc.
Câu kết đưa ra thủ đoạn gian dối để nhận 10 tỷ đồng của Mãnh.
Đến ngày 2 tháng 3 năm 2021, Mãnh tố cáo hành vi của các đối tượng.
Phiên tòa dự kiến sẽ kéo dài đến ngày 10 tháng 5.
Công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Chi Phát.
Trú tại thành phố Cần Thơ, đồng thời ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Văn Thành, Huỳnh Minh Lép và Lê Văn Đèo.
Cùng chú tỉnh Kiên Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra, nhóm bốn đối tượng trên đã rủ nhau đi giải quyết mâu thuẫn với một người tên là Phan Văn Vàng.
Chiều tối ngày 25 tháng 12 năm 2022, khi gặp Phan Văn Vàng đang ăn nhậu.
Bốn đối tượng đã dùng tay chân và dùng cây gỗ đánh anh Vàng bị thương tích 16.
Một đường dây chuyên cung cấp ma túy cho các quán bar karaoke trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị công an thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Đối tượng cùng chú tại Đà Nẵng là Phan Trần Vũ và Nguyễn Hữu Ngọc đã bị bắt giữ cùng với một lượng lớn ma túy tổng hợp.
Trong đường dây này, Vũ được xác định là đối tượng cầm đầu, Ngọc là tay chân đắc lực.
Vào đầu tháng 3, qua công tác nắm tình hình, Công an thành phố Đà Nẵng phát hiện một nhóm đối tượng nghi vấn.
Hoạt động mua bán trái phép chất ma túy với thủ đoạn rất tinh vi.
Chọn địa điểm giao dịch ngay trong các quán bar karaoke nên xác lập chuyên án.
Đến chiều ngày 3 tháng 5, khi xác định Vũ vừa đi nhận ma túy từ bến xe trung tâm Đà Nẵng về.
Các trinh sát đã tiến hành bắt quả.
Tang. 100 viên thuốc lắc đã được các đối tượng cất giấu tinh vi trong thùng chứa lá sông.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Vũ, công an thành phố phát hiện 15 gram ketamin.
Đồng thời bắt giữ Ngọc để phục vụ điều tra.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Lào Cai, tình trạng trồng, tàng trữ, mua bán trái phép cây thuốc phiện.
Vẫn diễn ra khá phức tạp, không chỉ trồng ở nơi hẻo lánh.
Giờ đây, người dân còn trồng ngay trong vườn nhà với nhiều lý do biện minh khác nhau.
Xác định việc xóa bỏ cây thuốc viện là nhiệm vụ quan trọng.
Lực lượng công an tỉnh Lào Cai đã và đang nỗ lực triển khai nhiều biện pháp.
là trồng cho gà ăn để phòng chống dịch bệnh
Cho gà ăn để phòng chống dịch bệnh. Căn cứ vào những quy định của pháp luật, Công an phường Sapa đã tiến hành xử phạt hành chính.
Và yêu cầu gia đình cam kết không tái phạm.
Tính từ năm 2022 đến nay, trên địa bàn phường Sapa, lực lượng công an đã phát hiện xử lý 8 vụ với 7 đối tượng.
liên quan đến việc trồng cây thuốc viện
Trồng, vận chuyển và mua bán cây thuốc phiện.
Công an phường Sapa đã thu giữ được trên 2.500 cây thuốc phiện do bà con canh tác.
Xử phạt hành chính gần 40 triệu đồng.
Thường thường thì những người dân sử dụng các cái tấm lưới đen với mục đích là che chắn.
Để tránh phát hiện của cơ quan chức năng.
Cho nên là cái việc mà phát hiện quá trình đi tuần tra kiểm soát.
Để phát hiện cái việc trồng cây thuốc phiện từ nhân dân là cũng là rất rất là khó khăn.
Thời gian gần đây, việc mua bán, vận chuyển và trồng cây có chứa chất ma túy.
Trên địa bàn có xu hướng gia tăng.
Đối tượng chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số.
Thường chọn khu vực hẻo lánh, xa xôi để canh tác.
Trước thực trạng đó, công an tỉnh chỉ đạo công an địa bàn ra soát.
Bám nắm địa bàn, đối tượng để phát hiện triệt phá cây thuốc phiện.
Với cái loại tội phạm về trồng cây thuốc phiện.
Trong thời gian qua thì cũng đấu tranh rất quyết liệt.
Chỉ đạo lực lượng, nhất là lực lượng công an xã bám làng, bám bản.
Bám các cái ở vùng sâu vùng xa, cương quyết.
Coi như là yêu cầu bà con là phải triệt phá các cái loại cây đã trồng.
Để phòng ngừa ngăn chặn hành vi trồng trái phép cây có chứa chất ma túy.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Lực lượng công an đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh với các loại tội phạm.
Trong đó tập trung lực lượng tấn công truy quét tội phạm về ma túy.
Xóa các điểm phức tạp về trồng, mua bán, tàng trữ trái phép cây thuốc phiện.
Phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân, Tòa án Nhân dân.
Tổ chức xét xử lưu động một số vụ án để tăng tính răn đe, phòng ngừa chung.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Sơn Tùng.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 370 trên C7 Tân Mai.
Phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m67 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép trái.
Cũng liên quan đến tội gây dối trật tự công cộng.
Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Minh Tùng.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại khu 7, phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m70 và có nốt ruồi ở đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Năng Duy sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Vạn An.
Xã Sơn Đông, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.